Tiếp Đại tướng Zolotov Viktor Vasilievich, Giám đốc Cơ quan Vệ binh Quốc gia Liên bang Nga.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn chính phủ, nhân dân Liên bang Nga trên tinh thần quan hệ.
Hữu nghị và hợp tác truyền thống tốt đẹp giữa hai nước, tiếp tục thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực.
Thủ tướng mong Liên bang Nga ủng hộ quan điểm và lập trường của Việt Nam đối với vấn đề Biển Đông.
Ủng hộ Việt Nam hoàn thành tốt vai trò chủ tịch ASEAN năm hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng cũng mong muốn Cơ quan Vệ binh Quốc gia Liên bang Nga và Bộ Công an Việt Nam hợp tác.
Trên các lĩnh vực phòng chống khủng bố, các loại tội phạm.
Phía Nga chia sẻ kinh nghiệm, hỗ trợ Việt Nam đào tạo cán bộ trong lĩnh vực này.
Giám đốc Cơ quan Vệ binh Quốc gia Liên bang Nga cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Bày tỏ vui mừng về cuộc hội đàm thành công với Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm.
Mở ra nhiều triển vọng hợp tác trên các lĩnh vực như phòng chống khủng bố và các loại tội phạm. Giám đốc Zolotov Vasily Evich khẳng định phía cơ quan vệ binh quốc gia Liên bang Nga.
Sẵn sàng thúc đẩy hợp tác, chia sẻ những kinh nghiệm của phía Nga với Việt Nam.
Trước mắt, hai bên có thể triển khai hợp tác trên các lĩnh vực kỹ thuật chuyên ngành.
Qua đó đóng góp hiệu quả trong việc bảo vệ đất nước, bảo vệ chế độ, chống lại các thế lực thù địch.